Vào sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng vừa thông tin ban đầu về vụ việc nghi là án mạng xảy ra tại xã An Đồng, huyện An Dương.
Và cho hay lực lượng chức năng đang tập trung điều tra xác định nguyên nhân của vụ việc này.
Vào chiều ngày hôm qua 24 tháng 10, một người phụ nữ sinh năm 1961, trú tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền.
Đến nhà con trai sinh năm 1985 ở xã An Đồng, huyện An Dương thì phát hiện nạn nhân nữ sinh năm 1993 đã tử vong.
Trong tư thế nằm sấp trên giường tại phòng ngủ tầng 2 của căn nhà.
Công an và các lực lượng chức năng đã có mặt để điều tra vụ việc.
Thông tin ban đầu cho hay tại khu vực phát hiện thi thể nạn nhân có nhiều vết máu xung quanh.
Trên đỉnh chẩm đầu phải của chị có một vết thương.
Hiện lực lượng công an đang nhanh chóng triển khai các biện pháp điều tra, xác định nguyên nhân vụ việc để xử lý theo quy định.